hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Gì mới? Phóng viên Bảo Trân, cơ quan thường trú của truyền hình Công an Nhân dân tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ chuyển tới quý vị và các bạn ngay sau đây.